Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang điều tra làm rõ vụ việc một nam thanh niên ngồi uống nước tại quán cà phê.
Bị hai đối tượng cầm dao dựa lao vào đánh chém tới tấp gây hoang mang dư luận.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền một đoạn clip ghi lại cảnh một nam thanh niên đang ngồi uống nước tại quán.
Thì bị hai đối tượng điều khiển xe máy đi đến lao vào đánh chém tới tấp.
Vụ việc xảy ra vào lúc 16 h 47 phút chiều ngày hôm qua 22 tháng 4 tại quán cà phê ở đường Hoàng Diệu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau khi đoạn clip được đăng tải, rất nhiều người đã vào chia sẻ và bình luận, thể hiện thái độ bức xúc, kinh hãi.
Trước hành vi côn đồ, xem thường pháp luật, xem thường mạng sống người khác của hai đối tượng trên.
Thực hiện phẫu thuật thẩm mỹ nâng ngực, một nữ bệnh nhân đã tử vong.
Sự việc xảy ra tại Bệnh viện Thẩm mỹ Cang Nam Sài Gòn, đường Cách mạng tháng 8, phường 5, quận Tân Bình.
Thanh tra sở và lực lượng chức năng đang tiến hành kiểm tra, xác minh sự cố y khoa này.
Ngày 20 tháng 4, một nữ bệnh nhân 61 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh đến bệnh viện Kangnam Sài Gòn mổ nâng ngực.
Đến 11 giờ cùng ngày, bệnh nhân xuất hiện triệu chứng khó thở.
Bệnh viện Cang Nam đã nhờ sự hỗ trợ của Bệnh viện Chợ Rẫy vào lúc 11 giờ 15 phút.
Bệnh nhân được đặt ECMO hồi sinh tim phổi tại Bệnh viện Kangnam Sài Gòn.
Đến 13 giờ cùng ngày thì chuyển về bệnh viện Chợ Rẫy.
Tuy nhiên, đến 16 h 20 phút, nữ bệnh nhân đã tử vong.
Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan chức năng đến bệnh viện Cang Nam để tiến hành xác minh và làm rõ vụ việc.
Hiện hồ sơ bệnh án đã được niêm phong.
Thanh tra cũng yêu cầu bệnh viện thẩm mỹ nói trên tạm ngưng hoạt động phẫu thuật thẩm mỹ cho đến khi có kết luận của cơ quan điều tra.
Thanh tra Sở Y tế tp Hcm cũng đã đến bệnh viện Chợ Rẫy đề nghị hỗ trợ hồ sơ bệnh án.
Qua tin tố giác của quần chúng, ngày 22 tháng 4, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đã tiến hành kiểm tra, phát hiện.
Và bắt quả tang 8 đối tượng có hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy tại số nhà 100/1 ấp 3, xã Trung An.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ một đĩa xứ.
Bên trên có các tinh thể màu trắng, hai túi ni lông.
Bên trong có các viên nén màu xanh và tinh thể màu trắng.
Các đối tượng khai nhận là ma túy tổng hợp dạng đá, một số dụng cụ để sử dụng ma túy và nhiều dao tự chế, hung khí nguy hiểm.
Đáng chú ý, căn nhà này do đối tượng Nguyễn Bảo Văn.
chú thành phố Mỹ Tho đứng ra thuê và cải tạo lại phòng.
Lắp đặt hệ thống cách âm, các thiết bị âm thanh, hệ thống ánh sáng để phục vụ cho việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Đoàn Thanh Nhanh, sinh năm 1982, ngụ ấp Xóm Lớn, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định.
Đoàn Thanh Nhanh sử dụng phần đất đã thế chấp cho ngân hàng tại ấp Xóm Lớn, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Nhưng lại bán cho hai vợ chồng chú tại huyện Phú Tân, sau đó dùng thủ đoạn gian dối.
Tiếp tục bán cho một đôi vợ chồng khác ở xã Ngọc Chánh, huyện Đầm Rơi.
Để chiếm đoạt số tiền 950 triệu đồng, sau đó rời khỏi địa phương. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Như tin đã đưa, từ nguồn tin tố giác của tội phạm lợi dụng tuyến giao thông để hoạt động.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã bắt phụ xe và tài xế điều khiển xe tải thùng.
Chứa 4 xe mô tô hiệu Honda giá trị cao và 4 giấy chứng nhận đăng ký xe đều được làm giả.
Khi đang trên đường đưa đi giao lô hàng này vào chiều ngày 21 tháng 4.
Tiếp tục mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã phát hiện thêm một số địa điểm chứa xe không rõ nguồn gốc.
Ở một số phường trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Lực lượng công an thành phố Biên Hòa kiểm tra đột xuất.
Số 2/76, khu phố 3, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện nhiều xe mô tô đắt tiền đang được sửa chữa.
Và một số xe hoàn thiện được cất trong kho.
Làm việc với chủ cửa hàng sửa chữa kinh doanh xe tên là Đào Trọng Hiếu, 31 tuổi.
ngụ khu phố 3, phường Tân Biên, tp Biên Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra, Hiếu không xuất trình được giấy tờ của những chiếc xe mô tô trên.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ hai lốc máy, hai khung sườn xe và 11 xe mô tô hiệu Honda giá trị cao.
Toàn bộ tăng vật nêu trên đều được bàn giao về công an phường Tân Biên để phục vụ cho công tác điều tra làm rõ.
Thời gian qua, tình trạng xe ô tô chở hàng hóa cồng kềnh, quá khổ, không che đậy và chẳng buộc cẩn thận.
Có thể gây tai nạn đã trở thành nỗi ám ảnh.
Đối với nhiều người cùng tham gia giao thông.
Nguy hiểm nhất là các xe container, xe đầu kéo rơ móc chở các loại sắt thép cuộn và cọc bê tông.
Chạy trên tuyến quốc lộ 5 qua địa bàn tỉnh Hải Dương.
Trên tuyến quốc lộ 5, hàng ngày mật độ phương tiện tham gia lưu thông đông.
Trong số này có nhiều xe tải hạng nặng chở các loại sắt thép, bê tông, tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông.
Tại những đoạn đường không có biển báo hạn chế tốc độ, các phương tiện này chạy với tốc độ cao.
Phóng nhanh, vượt ẩu, nếu bất ngờ gặp chướng ngại vật, lái xe phanh gấp sẽ rất dễ xảy ra đứt chằng buộc.
Khi đó, những cuộn thép hoặc cọc bê tông rơi xuống đường gây hậu quả rất khó lường.

Khi các chủ phương tiện, chủ hàng và lái xe chưa đề cao ý thức chấp hành các quy định đảm bảo an toàn trong vận tải hàng hóa.
Nhất là đối với hàng rời là những cuộn thép hoặc cọc bê tông sẽ rất dễ xảy ra tai nạn đối với người và phương tiện cùng tham gia giao thông trên đường.
Để ngăn ngừa nguy cơ tai nạn từ những phương tiện vận chuyển hàng như vậy, lực lượng cảnh sát giao thông.
Thanh tra giao thông, tăng cường tuần tra, xử phạt những trường hợp không đảm bảo an toàn.
Đối với các phương tiện chở sắt thép thì yêu cầu các lái xe trước khi di chuyển.
Phải chằng buộc kiểm tra kỹ lưỡng các phương tiện chở sắt thép có dấu hiệu vi phạm.
Chúng tôi kiên quyết xử lý theo đúng quy định của pháp luật để đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến.
Để đảm bảo cho chính mình, người tham gia giao thông không nên điều khiển phương tiện gần các loại xe chở hàng cồng kềnh.
Xe đầu kéo, rơ móc chuyên chở sắt thép, cọc bê tông và luôn chú ý quan sát để phòng tránh từ xa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa khởi tố vụ án liên quan đến đơn tố cáo của các cá nhân.
Tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Trước đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương nhận được 6 đơn tố giác về hành vi nêu trên.
Đối với bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam, phường Hiệp An, thành phố Thủ Dầu Một.
Các cá nhân tố giác bà Hằng về các hành vi làm nhục người khác, vu khống, lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Sau một thời gian tiến hành xác minh, giải quyết tin báo tố giác tội phạm cũng như thu thập tài liệu chứng cứ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã quyết định khởi tố vụ án để điều tra.
Cách đây một tháng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Sau một thời gian xác minh điều tra thu thập chứng cứ, Công an thành phố Hà Tĩnh phối hợp với Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiến hành bắt và triệu tập ổ nhóm 11 đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn thông báo trúng thưởng.
Với tổng số tiền chiếm đoạt gần 30 tỷ đồng của hàng nghìn bị hại trên phạm vi toàn quốc.
Vào ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Tĩnh nhận được tin báo của bị hại về việc bị người lạ gọi điện.
Thông báo nhận thưởng và yêu cầu phải mua các loại hàng hóa để được tích điểm nhận thưởng.
Nạn nhân đã chuyển 80 lần với tổng số tiền hơn 880 triệu đồng cho các đối tượng lừa đảo.
Sau khi tiếp nhận tin, công an thành phố Hà Tĩnh đã nhanh chóng triển khai xác minh làm rõ.
Đội cảnh sát hình sự công an tp Hà Tĩnh đã phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận 7 tp hcm.
Tiến hành triệu tập Nguyễn Văn Hiếu, chú thành phố Hồ Chí Minh cùng 10 đối tượng và đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội nói trên.
Tăng vật thu giữ gồm 21 điện thoại có gắn sim, một máy in, một máy tính xách tay, nhiều giấy tờ, sổ sách ghi chép.
Một thẻ ATM ngân hàng ACB mang tên Hồ Ngọc Thành.
Được biết, Hiếu cùng đồng bọn đã thực hiện hành vi lừa đảo của hàng nghìn khách hàng trên cả nước.
Trong đó trên địa bàn Hà Tĩnh, Hiếu chỉ đạo nhân viên gọi điện cho 63 người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Ngô Phú Cường.
Chú phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội trốn thuế.
Thông tin ban đầu, Ngô Phú Cường trực tiếp quản lý điều hành mọi hoạt động kinh doanh mua bán cát của bốn công ty.
Từ năm 2016 đến năm 2020, Cường đã trực tiếp giao dịch mua bán cát với một số công ty trong và ngoài tỉnh.
Tổng cộng doanh thu hơn 63 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền này Cường không xuất hóa đơn khi xuất bán cát.
Không ghi chép vào sổ sách kế toán và kê khai thuế trong bốn công ty do Ngô Phú Cường quản lý.
Gây thiệt hại giảm nộp ngân sách nhà nước do hành vi vi phạm pháp luật về thuế hơn 19 tỷ đồng.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Ủy ban nhân dân phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bảo vệ môi trường đối với một doanh nghiệp tự đốt chất thải rắn công nghiệp gây ô nhiễm môi trường.
Theo đó, xử phạt vi phạm hành chính với số tiền 7 triệu đồng đối với chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Lê Quốc tế Long Phú.
Tại địa chỉ số 16 Chu Mạnh Trinh, tổ 9 khu phố Tân Cang, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Do ông Nguyễn Hữu Lộc, giám đốc chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn quốc tế Long Phú làm người đại diện pháp luật.
Trước đó chiều ngày 19 tháng 4, lực lượng chức năng tại thành phố Biên Hòa và phường Phước Tân đã kiểm tra, bắt quả tang nhân viên của công ty này.
Đang tiến hành đốt chất thải rắn công nghiệp trái quy định về bảo vệ môi trường tại một bãi đất trống trước cổng công ty.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng ghi nhận có trên hàng trăm kg rác thải công nghiệp của công ty.
Đang được công nhân tiến hành đốt tự phát không đúng quy định xử lý rác thải công nghiệp.
Và gây ô nhiễm không khí từ khói đen và mùi hôi bốc lên từ việc đốt rác.
Cơ quan chức năng tỉnh Nam Định đã tiêu hủy hơn 1.000 bộ kit xét nghiệm nhanh COVID-19.
Và nhiều loại mỹ phẩm, thực phẩm đông lạnh không rõ hóa đơn chứng từ.
Toàn bộ số hàng hóa vi phạm này được thu giữ tại cửa hàng có địa chỉ tại 132 Trần Huy Liệu, phường Trường Thi, thành phố Nam Định.
Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Nam Định phối hợp với Cục Quản lý Thị trường đã kiểm tra cửa hàng Hằng Hải.
Và kho chứa thực phẩm đông lạnh, phát hiện tạm giữ niêm phong hơn 1.000 bộ kit xét nghiệm nhanh covid mười.
Các loại mỹ phẩm đắt mặt nạ, kem body, sữa tắm, các loại tinh dầu, kem đánh răng.
Có nhãn bằng tiếng nước ngoài, không có nhãn phụ tiếng Việt.
Đồng thời thu giữ tại kho chứa thực phẩm đông lạnh của cửa hàng có khoảng 1,3 tạ thực phẩm đông lạnh.
Không có tem nhãn, không ghi hạn sử dụng.
Chủ cửa hàng đã xuất trình được giấy hóa đơn chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa trên.
Vào ngày 20 tháng 4, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Nam Định đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với chủ cửa hàng về hai hành vi vi phạm kinh doanh hàng hóa nhập lậu và kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tổng tiền phạt là 40 triệu đồng, tịch thu tiêu hủy toàn bộ hàng hóa vi phạm.
Thưa quý vị, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã bắt đầu triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi đợt 1.
Trong đó ưu tiên trước cho các nhóm trẻ từ 11 tuổi hiện đang học lớp 6 tại các trường trên địa bàn. Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Tại cung thể thao Tiên Sơn, hơn 300 trẻ hiện đang theo học lớp 6 tại các trường trên địa bàn quận Hải Châu.
Đã được tiêm mũi 1 vaccine phòng Covid-19 Moderna.
Các em học sinh và phụ huynh đều có tâm lý thoải mái, yên tâm khi được tiêm chủng.
Bản thân em thì cũng có giống như là cái tiêm phòng đó là lớp bảo vệ cho em khỏi Covid nên em rất là yên tâm.
Theo quan điểm của phụ huynh là đi tiêm chủng là tốt nhất.
Nói chung là mình có tiêm là yên tâm hơn.
Trong khi nghe và trường vận động tiêm là phụ huynh mừng lắm.
Từ đêm qua giờ đó, thức sáng dậy cho con ăn uống đầy đủ đi tiêm.
Trong đợt 1, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng triển khai tiêm từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 4.
Cho 10.300 trẻ tại 8 địa điểm gồm Bệnh viện Ung bướu Đà Nẵng.
Cung thể thao Tiên Sơn, ký túc xá phía Tây, Trung tâm Văn hóa Thông tin các quận Thanh Khê, Sơn Trà, Cẩm Lệ, Ngũ Hành Sơn và huyện Hòa Vang.
Ngành y tế cũng phối hợp chặt chẽ với Sở Giáo dục và Đào tạo, phụ huynh học sinh đảm bảo công tác tiêm chủng được diễn ra an toàn, hiệu quả.
Phòng bệnh hơn chữa bệnh, cho nên đa số trên 90% phụ huynh đồng ý cho con tiêm.
Và chúng tôi cũng xây dựng kế hoạch rất chi tiết, cụ thể để hỗ trợ cho phụ huynh.
Cả sáng hôm nay chúng tôi có mặt đầy đủ của từ ban giám hiệu, các thầy cô trong đoàn đội, rồi các thầy cô giáo chủ nhiệm cùng với phụ huynh các em tổ chức công tác tiêm cho các em.
Cơ bản đến thời điểm này rất chu đáo và chúng tôi tự tin là cái lần tiêm lần này sẽ mang lại cái hiệu quả tốt đẹp cho các em.
Công tác tiêm chủng sẽ được tổ chức theo hình thức cuốn chiếu, theo từng trường, từng địa bàn, đảm bảo an toàn hiệu quả.
Việc khám.